Nếu mà chúng ta có tiền sử về bệnh tim mạch, chúng ta có tiền sử về huyết áp cao, chúng ta đã có tiền sử là đột quỵ thoáng qua, bên cạnh cái việc dùng thuốc theo chỉ dẫn của bác sĩ để làm sao cho duy trì cái huyết áp nó bình thường, nó bình thường ở cái mức độ an toàn và có hiệu quả phòng ngừa những cái biến cố tim mạch tiếp theo.
Thì chúng ta cũng rất nên lưu ý là những cái thay đổi của môi trường, của khí hậu, như là biên tập viên Việt Tú vừa nói. Bởi vì là người bình thường của chúng ta, tức là nếu như mà không bị tăng huyết áp, không bị đột quỵ.
Thì khi mà cái môi trường khí hậu như vậy thay đổi thì những các thông số của hệ tim mạch.
Nó cũng sẽ thay đổi. Đấy. Thế ví dụ như là lạnh làm co mạch, huyết áp sẽ cao lên. Đấy. Thí dụ như nóng quá làm giãn mạch lúc đầu, làm huyết áp tụt xuống.
Nhưng mà sau đó thì có các cơ chế khác bù trừ, đấy, thì nó lại làm huyết áp nó tăng lên. Như vậy thì chúng ta phải làm sao?
Đầu tiên là chúng ta phải giữ cho các thông số về mặt tim mạch đó bình thường.
Bình thường để nó phản.
Ứng được với thời tiết. Nó phản ứng tối đa thì cũng nằm trong cái giới hạn bình thường.
Như vậy thì rõ ràng là nếu mà chúng ta có các tiền sử như vậy, tiền sử tăng huyết áp, tiền sử đột quỵ.
Thì chúng ta đã phải dùng thuốc để làm sao cho cái con số huyết áp ấy trở về bình thường.
Và khi mà có những thay đổi về mặt thời tiết khí hậu như thế thì nó phản ứng một cách sinh lý.
Nhưng mà sinh lý của chúng ta là trong điều kiện của chúng ta là.
Dùng thuốc tạo ra và vì thế cho nên là khi nó phản ứng.
Thì thường nó phản ứng ở cái mức độ là không được như người bình thường.
Cho nên là chúng ta lưu ý hơn những người không có tiền sử là ở cái điểm đó.
Vậy thì thí dụ như là thời tiết lạnh.
Bình thường thì với những người trẻ không có tiền sử tăng huyết áp.
Không có tiền sử đột quỵ.
Người ta có thể là từ trong giường người ta.
Tung chăn, tung màn, người ta có thể là dậy vươn vai, tập thể dục và đi ra ngoài, ví dụ như vậy.
Nhưng mà đối với chúng ta có thì chúng ta phải lại rất từ từ.
Và cái thời gian để làm cho mình nó thích nghi với những cái điều kiện nó vậy nó phải dài hơn.
Và thậm chí là nếu như mà thời tiết khắc nghiệt quá thì chúng ta phải lại phải tránh.
Đấy, ví dụ như là chúng ta vẫn có thói quen là dậy sớm.
Từ 4-5 giờ sáng chúng ta đi bộ ở công viên.
Ở ngoài đường. Đấy, ví dụ như vậy.
Nhưng mà trong thời tiết, khi cái điều kiện là thời tiết nó phải là tốt.
Nhưng mà nếu như hôm nay mưa quá hoặc rét quá.
Thì chúng ta lại phải không đi tập nữa.
Chúng ta chỉ tập ở trong nhà thôi, ví dụ như vậy.
Đấy là một trong những cách để chúng ta bảo vệ cơ thể chúng ta.
Và chúng ta luôn luôn biết rằng là khi chúng ta có những cái tiền sử như vậy.
Thì bên cạnh cái việc dùng thuốc, bên cạnh cái việc theo dõi.
Thì chúng ta lại phải tự bảo vệ mình.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tạ Mạnh Cường đã vừa trả lời câu hỏi vừa rồi.
Và đó là những lưu ý mà.